Chelsea trong tour du đấu hè năm nay. Tuy nhiên, phần sau của lộ trình hiện chưa được đội bóng này tiết lộ. Tiền vệ Eden Hazard của Chelsea mới đây đã giành giải thưởng cầu thủ Bỉ ở nước ngoài hay nhất năm 2000.
Cầu thủ đang thi đấu tại sân Stamford Bridge đã giành chiến thắng nhiều hơn người đồng đội ở đội tuyển Bỉ.
Là tiền vệ Kevin De Bruyne của Man City 11 phiếu bầu.
Xếp thứ ba là Mertens của Napoli.
Năm 2017, Hazard đã ghi được 16 bàn thắng và góp công giúp Chelsea lên ngôi vô địch giải Ngoại hạng Anh.
mùa bóng hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Đáng tiếc, anh lại thất bại trước người đồng đội ở The Blues là N'Golo Kante.
Trong cuộc đua tới danh hiệu cầu thủ xuất sắc nhất năm của Hiệp hội Cầu thủ chuyên nghiệp Anh.
Kể từ khi mùa giải 2017-2018 khởi tranh.
Kevin De Bruyne thể hiện phong độ xuất sắc giúp Man City dẫn đầu trên bảng xếp hạng.
Cá nhân cầu thủ 26 tuổi này hiện có 7 bàn thắng cùng 11 đường kiến tạo.
Trong khi đó, Hazard vẫn là ngôi sao thi đấu.
ở đội tuyển của man city
Đội hình của đương kim vô địch Chelsea.
Bất chấp việc Chelsea chơi phập phù tại giải Ngoại hạng Anh mùa bóng 2000.
Hazard vẫn có cho mình 9 pha lập công.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.